Tại Đà Nẵng, thời gian gần đây, thời tiết nắng nóng liên tục kéo dài đã khiến cho tình trạng trẻ em nhập viện tiếp tục gia tăng.
Dẫn đến quá tải, trong đó bệnh nhi dưới 5 tuổi chiếm tỷ lệ cao.
Phản ánh của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân tại Bệnh viện Phụ sản Nhi Đà Nẵng.
Theo thống kê của Bệnh viện Phụ sản Nhi Đà Nẵng, trong thời gian qua, do thời tiết nắng nóng kéo dài.
Nên trung bình mỗi ngày, bệnh viện tiếp nhận từ 1.300 đến 1.500 lượt bệnh nhân nhi đến khám bệnh và cấp cứu.
Trong đó có từ 200 đến 300 trường hợp bệnh nhi phải nhập viện điều trị. Đồ ăn thì cũng bị dễ bị mau thiêu kìa, nên cũng dễ bị gây ra bụng. Với lại nóng bức thế này thì bé bị hăm.
Hiện số lượng bệnh nhi nhập viện do nắng nóng vẫn tiếp tục tăng.
Từ đầu tháng 5 đến nay, số trẻ đến khám điều trị tại bệnh viện đã tăng gần 20%.
Trong đó phần lớn các bệnh liên quan đến đường hô hấp, tiêu hóa, da liễu và sốt siêu vi.
Bệnh trẻ em mà đến khám tại các phòng khám nhi của Bệnh viện Phụ sản Nhi nó tăng lên từ khoảng 20 đến 30% trong mùa hè.
Và đặc biệt là trong những ngày, những cái đợt nắng nóng trong cái kỳ nghỉ hè.
Những cái bệnh mà thường gặp mà tại phòng khám nhi trong mùa hè thường là những cái bệnh liên quan đến bệnh nhiễm trùng đường hô hấp.
Những bệnh liên quan đến nhiễm trùng đường tiêu hóa và một số trường hợp tai nạn hoặc là ngộ độc.
Cho những cái liên quan đến vấn đề sinh hoạt ở trong cái mùa hè.
Các bác sĩ khuyến cáo gia đình cần chủ động.
Phòng tránh nắng nóng cho trẻ, hạn chế ra ngoài và cần chú trọng đến chế độ dinh dưỡng hợp lý để bảo đảm sức khỏe cho trẻ.